Thêm một công trình khoa học nữa mà chúng tôi muốn giới thiệu đến quý vị và các bạn.
Đó là cụm công trình nghiên cứu tổ hợp vật liệu đặc trùng.
Phục vụ chế tạo bộ hỗ trợ chiến đấu cho người lính.
Và lõi đạn xuyên động năng pháo 85 mm.
Do tiến sĩ Nguyễn Văn Thao, Tổng Giám đốc Trung tâm Phát triển Công nghệ cao.
Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam cùng cộng sự thực hiện.
Cụm công trình gồm hai hợp phần.
Trong đó hợp phần thứ nhất là nghiên cứu phát triển công nghệ chế tạo vật liệu tổ hợp bền, nhẹ.
Ứng dụng trong sản xuất các thiết bị, dụng cụ đặc trủng trang bị cho người lính.
Ưu điểm của hợp phần dự án là chế tạo ra hệ vật liệu tổ hợp mới và vật liệu nano.
Nhằm tạo ra các sản phẩm chống va đập, chống đạn hiệu quả, bền, nâng cao hạn sử dụng.
Giảm khối lượng trang bị và tăng cường tính cơ động trong tác chiến cho người lính.
Vật liệu nano có vai trò đặc biệt quan trọng đối với cái tính năng của vật liệu.
Mà các cái loại vật liệu kích cỡ lớn không thể có được.
Nhiều tính chất của vật liệu được tăng cường tối đa với chỉ có một hàm lượng vật liệu nano rất nhỏ.
Vấn đề đặt ra ở đây là cách đưa cái vật liệu nano vào trong hệ vật liệu như thế nào.
Và bao gồm cả việc phân tán vật liệu nano trong toàn bộ hệ vật liệu.
Cũng như hình thành tương tác các cái pha giữa chúng với hệ vật liệu.
Để tăng cường tính chất của vật liệu nano tạo thành, góp phần làm giảm khối lượng của sản phẩm.
Đặc biệt thì trong cái nhiệm vụ mà chúng tôi đặt ra ở đây là chế tạo rồi là cải tiến các cái bộ hỗ trợ chiến đấu cho người lính.
Thì việc tăng cường độ bền, giảm trọng lượng của sản phẩm là việc rất quan trọng.
Với mục đích đó, hợp phần dự án tập trung vào hai hướng là nghiên cứu, cải tiến, nâng cao chất lượng một số sản phẩm chống va đập và chống đạn.
Trên cơ sở các sản phẩm hiện đang sản xuất và nghiên cứu phát triển một số sản phẩm chống va đập và chống đạn mới.
Có tính chất cấp thiết và nhu cầu lớn trong thời điểm hiện nay.
Đây là những sản phẩm mà hợp phần dự án đã chế tạo thành công.
Toàn bộ các sản phẩm mới nghiên cứu cũng như các sản phẩm cải tiến, giảm trọng lượng.
Đều đã được thử nghiệm khả năng chống đạn trên thực tế bằng bắn đạn thật theo tiêu chuẩn.
Ba cái sản phẩm mới đó là cái áo phao chống đạn súng ngắn K54, áo phao chống đạn súng tiểu liên AK47, tấm chống đạn súng bắn tỉa đạt tiêu chuẩn chống đạn của Mỹ.
Và có 5 cái sản phẩm cải tiến thì như là cái mũ bảo hiểm chống va đập, bộ ốp chân tay chống va đập, bộ ốp mềm bảo vệ chân, bộ chống đạn súng tiểu liên AK-47.
Hoặc là lá chắn chống đạn súng tiểu liên AK47.
Bằng các cái việc sử dụng các loại vật liệu gia cường có kích thước nanomet.
Và giảm được cái khối lượng cái sản phẩm này xuống tới 80 đến 85% so với cái sản phẩm ở nước ngoài.
Nhưng mà tính năng chống đạn, chống va đập vẫn không thay đổi.
Ngoài hợp phần trên, cụm công trình còn một dự án nữa.
Đó là nghiên cứu công nghệ chế tạo một số chủng loại hợp kim Wolfram.
Ứng dụng làm lõi đạn xuyên động năng trong quân sự.
Với mục tiêu phát triển được công nghệ chế tạo lõi đạn xuyên động năng.
Trên cơ sở hợp kim Wolfram đã thành công trong việc chế tạo lõi xuyên pháo 85 mm.
Dựa trên công nghệ ép nóng, đẳng tĩnh.
Đi tìm lời giải cho việc làm sao tăng được độ dai cho hợp kim.
Nhóm đã tiến hành những nghiên cứu chuyên sâu về vật lý kim loại.
Nhóm đã tìm ra phương pháp loại bỏ pha eta trong cấu trúc hợp kim.
Đây là pha gây giòn, làm cho độ dai của hợp kim giảm mạnh.
Phát hiện này cũng đã được nhóm nghiên cứu công bố trên tạp chí quốc ISSI.
Có uy tín về vật liệu kim loại và gốm.
Chúng tôi thì nghiên cứu cái lõi đạn xuyên động năng.
Chúng ta đã biết rằng là trong quân sự thì có hai cái nguyên lý.
Để mà chống lại xe tăng.
Xe thiết giáp đấy là đạn nổ lõm và đạn xuyên động năng.
Thì chúng tôi là làm cái lõi đoạn xuyên Đồng Đăng.
Cái vật liệu của chúng tôi nó phải có tỷ trọng rất là lớn.
Và có độ dai cao.
Thế thì chúng tôi giải quyết cái tỷ trọng lớn bằng cách là chúng tôi.
Phải dùng cái công nghệ ép nóng đặc tĩnh.
Ở nhiệt độ và áp suất rất cao.
Nhiệt độ lên đến gần 1.500 độ C và áp suất là 1.000 atmosphere.
Để giải quyết cái độ dai thì chúng tôi đã nghiên cứu cơ bản.
Để mà loại trừ những cái pha giòn.
Trong vật liệu và sau khi mà những nghiên cứu đấy.
Thì chúng tôi, vật liệu chúng tôi đáp ứng đầy đủ mọi cái.
Tiêu chuẩn kỹ thuật của bên thiết kế đề ra.
Và chúng tôi đã thử nghiệm được cái vật liệu chúng tôi.
Đúng như cái yêu cầu kỹ thuật của bên quân sự.
Kết quả là lõi xuyên do nhóm nghiên cứu chế tạo.
Đạt được mọi yêu cầu kỹ thuật đề ra.
Về tỷ trọng, độ bền, độ dai, độ cứng và độ đồng đều.
Kết quả bắn thử nghiệm đạn thật cho thấy.
Đạn xuyên động năng pháo 85 mm.
Có sử dụng lõi xuyên.
Do nhóm chế tạo đã đạt được các yêu cầu.
Về độ xuyên thép.
Cũng như các yêu cầu kỹ thuật khác.
Nhóm tác giả nghiên cứu cho biết thêm.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam chế tạo thành công.
Đạn xuyên động năng chống xe tăng và xe thiết giáp.
Kết quả nghiên cứu đang được Tổng cục Công nghiệp Quốc phòng.
Tiếp tục ứng dụng để chế tạo.
Các loại đạn chống tăng cho pháo lớn hơn.
Thưa quý vị, đó là hai trong số.
Rất nhiều các cụm công trình nghiên cứu.
Của các nhà khoa học đã và đang gây được tiếng vang.
Bởi tính ứng dụng trong thực tiễn cuộc sống.
Đem lại hiệu quả lớn về kinh tế.
Xã hội và an ninh quốc phòng cho đất nước.
Hai công trình này cũng đã đoạt.
giải thưởng trần đại nghĩa năm hai nghìn mười chín
Giải thưởng vinh danh cá nhân.
Các nhà khoa học có công trình khoa học, công nghệ.
Định hướng ứng dụng xuất sắc.
Về khoa học tự nhiên và công nghệ.
Nhân kỷ niệm Ngày Khoa học Công nghệ Việt Nam.
Thay mặt cho những người thực hiện chương trình.
Thì xin được kính chúc các nhà khoa học của chúng ta.
Sức khỏe, thành công và tiếp tục.
Có thêm nhiều nghiên cứu thiết thực phục vụ cho cuộc sống.